các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trốn quyết định truy nã, tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng, vừa bị công an quận Long Biên, thành phố Hà Nội bắt giữ và thu giữ hai khẩu súng, 17 viên đạn và danh sách trên 100 con nợ.
Ổ nhóm này hoạt động tại cơ sở kinh doanh tài chính do Trương Hồng Sơn và Nguyễn Văn Cường làm chủ.
Lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 đối tượng trú tại nhiều tỉnh thành khác nhau gồm Nguyễn Văn Cường, Trương Hồng Sơn, Dương Văn Dũng, Nguyễn Xuân Huy, Bùi Xuân Trường, Đinh Văn Hải.
Thu giữ ba điện thoại di động, rất nhiều giấy tờ sổ sách và các tài liệu có liên quan đến hành vi cho vay nợ.
Trong đó Sơn và Huy là hai trong ba đối tượng đang bị truy nã về tội danh cố ý gây thương tích.
Hiện nay còn đối tượng Chu Đức Long, chú tại Lạng Sơn đang bỏ trốn.
Vâng, ổ nhóm tín dụng đen này thì chỉ là một trong số rất nhiều ổ nhóm cho vay lãi nặng lớn nhỏ đã bị lực lượng công an cả nước triệt phá trong thời gian qua.
Điều này cho thấy là hoạt động phạm tội của các ổ nhóm kiểu này.
Vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt, gây mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Đặc biệt là trong thời điểm cuối năm khi mà Tết Nguyên đán đang tới gần thì nhu cầu tài chính của người dân cũng rất tăng cao.
Và điều này đồng nghĩa với việc là cũng khiến cho hoạt động của loại tội phạm này trở nên phức tạp hơn.
Trong ngày 2 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Các đội nghiệp vụ và công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức đột kích bất ngờ, kiểm tra, triệt xóa 6 điểm cho vay nặng lãi tại Thừa Thiên Huế và Nghệ An, bắt giữ nhiều đối tượng có liên quan.
Năm cơ sở cho vay nặng lãi bị triệt xóa tại Thừa Thiên Huế đều là chi nhánh thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển thương mại dịch vụ tổng hợp Tín Đạt.
Trụ sở chính đóng tại số 22 đường Lê Việt Thuật, xã Hưng Lộc, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, do đối tượng Nguyễn Sĩ Trung, trú tại Nghệ An là người đứng đầu.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đối tượng Trung đứng ra làm hợp đồng thuê mặt bằng và làm giấy ủy quyền cho 5 đối tượng khác làm nhiệm vụ quản lý hoạt động tại 5 cơ sở nêu trên.
Tiền thân của công ty Tín Đạt là công ty Tân Tín Đạt, thành lập vào tháng 8 năm 2016, có địa điểm kinh doanh tại nhiều tỉnh thành phố, trong đó có Thừa Thiên Huế, chuyên hoạt động cho vay nặng lãi.
Khoảng tháng 5 năm 2019, các chi nhánh và cơ sở của công ty Tân Tiến Đạt trên địa bàn Thừa Thiên Huế bất ngờ đồng loạt thông báo giải thể.
Sau đó lại trở thành điểm kinh doanh của một công ty khác là công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển tổng hợp Tín Đạt.
Dù với tên gọi khác nhau nhưng bản chất hoạt động của hai công ty này là không thay đổi.
Qua cái thu thập tài liệu chứng cứ thì hết sức khó khăn, bởi vì công ty Tín Đạt có nhiều thủ đoạn gian dối.
Những cái hồ sơ vay tiền của người vay chúng đều hợp pháp hóa và quản lý theo hệ thống phần mềm và được chuyển về công ty chính Tân Tín Đạt tại Nghệ An để quản lý.
Các đối tượng này cho vay với lãi suất giao động từ 109,5% một năm đến 182,5% một năm, thậm chí có trường hợp cho vay với lãi suất hơn 700% một năm.
Theo điều tra ban đầu, từ tháng 8 năm 2016 đến nay, tại Thừa Thiên Huế.
Các đối tượng đã cho 1.420 người với gần 21.000 hồ sơ vay.
Tổng số tiền cho vay hơn 21,2 tỷ đồng, số tiền thu lợi bất chính hơn 4,6 tỷ đồng.
Không chỉ cho vay với lãi suất cắt cổ, nhóm đối tượng này còn sẵn sàng gây thương tích nếu con nợ trả nợ không đúng hẹn.
Trước hết thì bọn em gọi điện nhắn tin với khách hàng.
Nếu mà khách hàng tự lên đồng ý tự lên đóng thì thôi, còn nếu không thì bọn em nhắn tin hoặc là gọi điện đe dọa khách hàng.
Thì gần đây nhất thì chỉ có là em đi làm thì gặp khách hàng, hai bên xảy ra xích mích, có đánh người ta thôi ạ.
Vừa rồi chưa kịp mà gì vừa đem người là già nằm bệnh viện mà gì nữa để đợi gì xí gì đang chạy tiền.
Mình đem lên nạp á, mình nói điện mình nói mới đảng con tao mới mất dạy. Lên đè gì đập tài trong quay luôn.
Cùng với 5 tổ công tác trực tiếp triệt xóa các điểm cho vay nặng lãi tại Thừa Thiên Huế.
Cũng trong sáng ngày 2 tháng 1 năm 2020.
Một tổ công tác của Công an Thừa Thiên Huế có mặt tại tỉnh Nghệ An.
Phối hợp với công an địa phương tiến hành kiểm tra trụ sở chính của công ty Tân Tín Đạt tại thành phố Vinh.
Bắt khẩn cấp các đối tượng liên quan đến đường dây này.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày này thì dư luận đang rất quan tâm đến luật phòng chống tác hại của rượu bia vừa chính thức có hiệu lực.
Luật ra đời với mức phạt tăng cao và đủ sức gian đe.
Tuy nhiên, để người tham gia giao thông hoàn toàn nói không với rượu bia thì có lẽ là điều này không dễ dàng.
Vâng, điều này lý giải cho việc là vì sao dù quy định này được dư luận hết sức ủng hộ.
Tuy nhiên, việc chấp hành thì vẫn còn là câu chuyện gian.

ngay khi luật phòng chống tác hại của rượu bia vừa chính thức có hiệu lực

Theo ghi nhận, trong tối ngày 1 và 2 tháng 1 năm 2020.
Khi lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội ra quân xử lý các trường hợp điều khiển phương tiện vi phạm nồng độ cồn.
Theo Nghị định số 100/2019 NDCP, nhiều tài xế đã tỏ ra bất ngờ, thậm chí có trường hợp bất hợp tác.

Tuy nhiên, nhiều lái xe vi phạm cũng chia sẻ rằng không ít trường hợp uống rượu từ trưa đến chiều hay từ tối đến sáng hôm sau.
Nhưng hơi thở vẫn còn nồng độ cồn. Vậy không biết đến bao giờ mới hết để không bị phạt.
Những câu hỏi này đã được nhiều người điều khiển phương tiện giao thông quan tâm.
Như vậy là vừa rồi phóng sự vừa phản ánh một tình huống đó là.
Uống rượu bia từ sáng đến chiều hay là uống từ tối cho đến sáng hôm sau vẫn còn nồng độ cồn trong hơi thở.
Và điều này đã khiến cho người tham gia giao thông vẫn có thể bị phạt.
Vậy sau khi uống rượu bao lâu thì hết nồng độ cồn trong máu được phép lái xe?
Để giải đáp cho băn khoăn này, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn sẽ trở lại trong một ít phút tới ở phần sau của chương trình.
Thưa quý vị, năm 2020, tỉnh Quảng Nam tập trung hỗ trợ các làng nghề xây dựng điểm đến để mở rộng không gian du lịch vùng ven.
Trong đó, du lịch nông nghiệp và du lịch cộng đồng là hướng đi mà chính quyền và người dân đang thực hiện.
Góp phần giải tỏa áp lực cho đô thị cổ Hội An và nâng cao thu nhập cho người dân, bảo tồn làng nghề hiệu quả.
Ngay trong tuần đầu tiên của năm 2020, những vị khách đến từ nước Ý khá thích thú khi tham gia trải nghiệm các hoạt động thường nhật của người dân địa phương.
Như gánh nước tưới rau, trồng rau lên luống và thu hoạch làng rau Trà Quế.
Những du khách châu Âu cũng thử cầm cuốc xới đất để hiểu hơn về nghề truyền thống của những nông dân sống bên con sông.
Đế Võng và đầm Trà Quế. Một vùng đất màu mỡ, khí hậu ôn hòa cùng diễn trình lịch sử văn hóa lâu đời và người dân thuần hậu, chất phác.
Thật bất ngờ khi là du khách đầu tiên đến đô thị cổ xinh đẹp.
Tôi và mọi người trong đoàn được chào đón nồng ấm như thế ngay tại làng rau truyền thống của các bạn.
Một cảm xúc thú vị và đáng nhớ trong năm mới này.
Hội An ngoài phố cổ đã quá nổi tiếng với vốn văn hóa đồ sộ, nhiều làng nghề truyền thống lâu đời.
Như làng gốm Thanh Hà, rừng dừa.
Đây là những giá trị mà chính quyền và người dân Hội An nỗ lực bảo vệ và phát huy tiềm năng.
Chính vì vậy, Hội An quyết định phát triển làng mộc Cẩm Kim và làng rau Trà Quế thành điểm du lịch.
Để phát triển đời sống của người dân và bảo tồn văn hóa làng nghề.
Một điều dễ nhận thấy là những năm gần đây, danh tiếng làng rau Trà Quế đã được lan tỏa khắp nơi.
Các nông phẩm của làng có mặt từ trên mâm cơm của các gia đình, chợ quán.
Cho đến siêu thị, nhà hàng, khách sạn sang trọng trong và ngoài địa phương.
Rất là quan tâm đến những tour trải nghiệm và liên quan đến các làng nghề.
Từ năm 2002 thì công ty đã có định hướng là phát triển cái làng nghề làng rau Trà Quế.
Đến bây giờ thì lượng khách nó đến mỗi ngày một đông.
Nhưng đến thời điểm này thì du khách cũng muốn trải nghiệm thêm những cái làng nghề khác.
Chúng tôi cũng đang định hướng sang bên Trà Nhiêu để làm những cái dịch vụ mà nó còn hoang sơ.
Mà du khách muốn trải nghiệm thực với lại người dân hơn.
Ngày hôm qua thì Ủy ban tỉnh.
Tôi đã ký một cái quyết định để hỗ trợ các cái bãi biển du lịch trên địa bàn tỉnh của chúng ta.
Hỗ trợ từ bãi biển, từ Điện Bàn cho đến núi Thành.
Các bãi biển du lịch đều có hỗ trợ nâng cấp về cơ sở vật chất.
Về các cái phương tiện, các cái điều kiện để phát triển du lịch.
Và hơn thế nữa thì nói một cách tổng quan.
Thì tỉnh ủy, ủy ban nhân tỉnh đã có những cái chỉ đạo, những quyết sách rất kịp thời.
Để hỗ trợ, để thúc đẩy, để phát triển du lịch, để đưa du lịch Quảng Nam.
Trở thành ngành kinh tế mũi nhọn thực sự của tỉnh.
Trong những năm gần đây, rất nhiều công ty du lịch lữ hành đã tổ chức các tour.
Tham quan làng rau cùng nông dân canh tác, trải nghiệm một ngày làm nông dân.
Và tìm hiểu văn hóa của cư dân nông thôn, làng chài ven biển.
Thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách.
Với hoạt động đón đoàn khách quốc tế đến sông đất tại làng rau Trà Quế.
Ngành du lịch thành phố Hội An và tỉnh Quảng Nam muốn hướng đến phát triển mạnh.
Về du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng, làng quê, đặc biệt là du lịch trải nghiệm.
Trong phần tiếp theo của chương trình, sau khi uống rượu bao lâu thì sẽ hết nồng độ cồn trong máu?
Và được phép điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Thưa quý vị và các bạn, như tình huống vừa được chúng tôi đề cập cách đây ít phút.
Đó là uống rượu bia.
Từ sáng nhưng mà cho đến chiều hay là uống từ tối cho đến sáng hôm sau.
Vẫn còn nồng độ cồn trong hơi thở.
Điều này đồng nghĩa với việc là người tham gia giao thông vẫn sẽ bị phạt theo luật mới quy định.
Vâng, và ngay sau đây thì bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên đến từ Trung tâm chống độc.
Bệnh viện Bạch Mai sẽ lý giải cho chúng ta câu hỏi.
Sau bao lâu lượng rượu âm tính trong máu hay trong hơi thở.
Mình ta cũng không biết là sau bao lâu thì là cái lượng rượu nó.
Sẽ trở thành âm tính ở trong hơi thở hay trong máu.
Chúng ta phải cẩn thận là thậm chí có người mà uống rượu.
Có thể uống rượu nhiều buổi tối hôm trước.
Đến sáng hôm sau vẫn có thể còn dương tính trong máu, trong hơi thở.
Vậy làm sao chúng ta cố gắng hạn chế tối đa cái số lần uống rượu.
Hạn chế tối đa cái số lượng rượu chúng ta uống.
Thời gian từ khi uống rượu đến lúc mà sẽ kiểm tra.
Có âm tính hay không ấy.
Nó sẽ phụ thuộc rất nhiều yếu tố.
Đầu tiên nó sẽ phụ thuộc vào cái lượng rượu anh uống, nồng độ rượu anh uống.
Đặc biệt quan trọng nhất là lượng rượu anh uống.
Rồi một số cái tình trạng bệnh lý khác, một số tình trạng cá thể cơ thể đặc biệt.
Thì cũng sẽ ảnh hưởng cái thời gian đấy.
Và không ai giống ai cả.
Nồng độ mà hiện nay là hấp thu nhanh nhất là độ 20% là hấp thu nhiều nhất, 20 độ đấy.
Thế còn thứ hai là những trường hợp khác.
Ví dụ như là uống có khi đói.
Khi đói thì càng nhanh chóng hấp thu.
Và có thức ăn thì hấp thu càng chậm.
Thì cái thời gian rượu trong người cũng càng lâu hơn.
Rồi lượng cơ thể người nó sau khi uống mà mình cứ uống kéo dài mãi.
Triền miên cũng sẽ thời gian cái rượu trong người sẽ tồn tại càng lâu hơn.
Nhiều người dân cho biết một số loại quả lên men như dứa, vải hoặc uống thuốc như siro.
Dung dịch sát trùng miệng cũng có thể có lượng ethanol trong đó.
Về vấn đề này, bác sĩ Nguyên cũng chia sẻ.
Người dân hoàn toàn yên tâm bởi nồng độ cồn trong các loại thực phẩm đều không cao.
Và bay hơi sau một thời gian ngắn.
Nếu chúng ta không may ăn phải những đồ ăn thức uống có ethanol.
Thì ít nhất nên đợi từ 15 đến 30 phút mới tham gia giao thông để tránh việc bị xử phạt oan.
Vâng, như vậy là có rất nhiều yếu tố tác động đến việc khiến cho nồng độ cồn âm tính ở trong máu.
Như là lượng rượu, nồng độ rượu.
Cũng như là thể trạng của mỗi người thì đều không khác nhau, đều khác nhau.
Có thể nói là đối với một người tham gia cuộc nhậu.
Để mà kiểm soát được cái lượng rượu mà mình sẽ uống bao nhiêu là một cái điều không dễ dàng.
Và việc nói không với rượu bia là cách tốt nhất.
Điều này không chỉ tránh được những vi phạm mà còn tránh được cả những nguy cơ khác.
Điển hình là câu chuyện ngộ độc, thậm chí là mất mạng vì ngộ độc rượu.
Nhất là khi dịp lễ Tết đang đến gần thì số ca ngộ độc vì rượu cũng đã tăng lên khá nhiều.
Xin cung cấp đến quý vị thông tin mà chúng tôi vừa tìm hiểu từ Bệnh viện Bạch Mai.
Trong những ngày nghỉ lễ vừa qua thì số lượng bệnh nhân ngộ độc rượu phải nhập viện thì có xu hướng gia tăng.
Điều đáng tiếc là lại tập trung vào người trẻ từ 20 cho đến 40 tuổi.
Đây là độ tuổi đang trong độ tuổi lao động.
Số bệnh nhân ngộ độc rượu cấp tính vào cấp cứu tăng không chỉ vào thời điểm Noel.
Tết Dương lịch vừa qua mà bắt đầu vào mùa đông tại miền Bắc cũng gia tăng.
Do đây chính là thời điểm mọi người tụ tập rủ nhau liên hoan.
Có khá nhiều bệnh nhân vào viện trong tình trạng nặng như là hôn mê, tụt huyết áp.
Cùng với các tổn thương não nặng nề do suy hô hấp, hạ đường máu, tụt huyết áp kéo dài.
Điều đáng nói là lạm dụng rượu bia lâu ngày sẽ gây ra các bệnh về gan, thần kinh và làm giảm miễn dịch của cơ thể.
Tiếp tục với thông tin về thị trường thực phẩm.
Tại thị trường trong nước thì nhu cầu thịt lợn đang tăng nhanh vào dịp cuối năm và giáp Tết Nguyên đán Canh Tý 2020.
Do đó là việc nhập khẩu thịt lợn 2 tháng trở lại đây đã có chiều hướng tăng mạnh.
Theo Cục xuất nhập khẩu Bộ Công Thương, riêng trong tháng 11 năm 2000.
Lượng thịt lợn nhập khẩu đã đạt hơn 15 tấn so với kim ngạch là 15,9 triệu đô la Mỹ.
Tăng 164% về lượng và 113% về kim ngạch so với cùng kỳ năm 2018.
Thịt lợn nhập khẩu về Việt Nam chủ yếu từ các nước có ngành chăn nuôi phát triển.
Như Ba Lan, Đức, Pháp, Hoa Kỳ, Hà Lan.
Với giá nhập khẩu bình quân trong 11 tháng.
Năm 2019 là khoảng 25.950 đồng cho đến 26.000 đồng một kg.
Bộ Công Thương đang tăng cường các hoạt động truyền thông về giá cả.
Nguồn cung sử dụng các thực phẩm thay thế cho thịt lợn.
Và sử dụng sản phẩm thịt lợn đông lạnh thay cho thịt nóng.
Nhằm tránh tình trạng thiếu thông tin và gây bất ổn thị trường.
Còn đối với giá ga, giá ga bán lẻ trong nước đã được các doanh nghiệp điều chỉnh tăng thêm 4.000 đồng một kg.
Tức là mỗi bình ga loại
Hai kg sẽ tăng thêm 48.000 đồng.
Cụ thể, công ty cổ phần kinh doanh khí miền Nam chi nhánh miền Đông cho biết.
Giá của các loại bình Petro Việt Nam ga, ga dầu khí sẽ tăng thêm 48.000 đồng.
Cho một bình 12 kg và 180.000 đồng cho một bình 45 kg.
Giá bán lẻ tối đa đến tay người tiêu dùng của các loại bình ga trên là.
Từ 372 đến 401 đồng một bình 12 kg.
Tương tự, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên dầu khí Thành phố Hồ Chí Minh.
Sài Gòn Petro cũng cho biết giá ga SP của các doanh nghiệp này.
Cũng sẽ tăng tương ứng 48.000 đồng cho bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng không quá ba trăm.

Câu chuyện vừa rồi cũng đã kết thúc chương.